Lễ ra mắt Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo về hoạt động của Ủy ban.
Cùng dự có các ủy viên Bộ Chính trị Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và lãnh đạo các tập đoàn, các tổng công ty.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp là cơ quan thuộc chính phủ.
Được Chính phủ giao thực hiện quyền trách nhiệm của đại diện chủ sở hữu nhà nước đối với doanh nghiệp.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ và phần vốn nhà nước đầu tư tại công ty cổ phần.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên theo quy định của pháp luật.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng bày tỏ kỳ vọng vào hoạt động của Ủy ban.
Vào đổi mới tư duy, đổi mới quản trị và cách thức quản lý.
Thủ tướng nêu rõ 19 tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước lớn.
Có vai trò rất trọng yếu trong nền kinh tế với tổng vốn nhà nước gần triệu tỷ đồng.
Tổng tài sản lên 2,3 triệu tỷ đồng, chiếm 2 phần 3 tổng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm giải trình trong từng cấp của Ủy ban cũng như các tập đoàn.
Một quỹ ban chuyên nghiệp hiện đại thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ và nâng cao hiệu quả hoạt động nhân dân nước.
Chứ không phải cơ quan hành chính tăng nắc phức tạp cho doanh nghiệp.
Nhanh chóng kiện toàn bộ máy tổ chức theo tinh thần tinh gọn, hiệu quả.
Tuyển dụng và bố trí đúng những cán bộ có năng lực, có phẩm chất và đúng vị trí.
Cần xây dựng được mục tiêu, chỉ số đánh giá hiệu quả của từng bộ phận, từng cán bộ, từng quy chế nội bộ.
Cơ chế giám sát nội bộ, không để kẽ hở cho tham nhũng, tiêu cực.
Hoàn thiện các công cụ quản lý, giám sát hoạt động quản lý người đại diện.
Chế độ báo cáo của các tập đoàn tổng công ty được nhận bàn giao.
Thủ tướng yêu cầu cần tăng cường công khai minh bạch trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Giảm tình trạng thất thoát.
Nhà nước, tham nhũng lãng phí trong hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Chủ động đề xuất hoàn thiện thể chế chính sách đầu tư vốn nhà nước phù hợp với yêu cầu.
Chỉ đạo của Đảng, Chính phủ và tình hình kinh tế thị trường đang thay đổi nhanh chóng hiện nay.
Thúc đẩy các tập đoàn, tổng công ty áp dụng công nghệ.
Quỹ ban chúng ta cần có thước đo đánh giá kết quả của từng tập đoàn.
Mỗi đơn vị trong ủy ban cùng cần có thước đo về kết quả công việc.
Thước đo này cần được cải thiện dần dần mỗi năm để tạo động lực tốt hơn cho các tập đoàn và các cán bộ có liên quan.
Tôi yêu cầu Ủy ban tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các công ty công nghệ hàng đầu của đất nước.
Nhanh chóng hoàn thiện và đưa vào sử dụng từ đầu các công cụ giải pháp quản lý, giám sát.
Vốn tài sản doanh nghiệp nhà nước nói chung, từng tập đoàn tổng ty nói riêng theo các công nghệ của cách mạng 4.0.
Mà tôi xin nói lại, không phải theo chủ quản kiểu cũ mà chúng trước đây thực hiện bao cấp chúng ta.
Đã vấp phải. Không tầng đất hành chính, quản lý hiện đại.
Hiện nay câu hỏi trả lời thế nào? Trước hết công nghệ thông tin và những biện pháp khác.
Thủ tướng yêu cầu các bộ có doanh nghiệp thuộc đối tượng chuyển giao quyền đại diện sở hữu.
Về ủy ban vẫn phải phối hợp để chuyển giao ngay, không để chậm trễ, sai sót xảy ra.
Và đặc biệt, không để khoảng trống pháp lý ảnh hưởng đến công tác quản lý vốn nhà nước.
Tại lễ ra mắt, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Bổ nhiệm bà Nguyễn Thị Phú Hà, Vụ trưởng Vụ Giám sát và Thẩm định đầu tư.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban đã cùng với năm bộ Công thương, Giao thông Vận tải.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Thông tin và Truyền thông và Tài chính.
Ký kết biên bản ghi nhớ về chuyển giao quyền đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước.
Tại 19 doanh nghiệp về ủy ban.